chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Phải chấp hành chung mức án 10 năm tù. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm cũng chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ tội của bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic, công ty Arctic.
Và đơn xin giảm nhẹ tội của ông Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội, công ty thoát nước Hà Nội.
Theo đó, bị cáo Giang nhận án 3 năm tù, bị cáo Hùng nhận mức án 30 tháng tù.
Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm buộc các bị cáo liên đới bồi thường hơn 36 tỷ đồng.
Cho công ty thoát nước Hà Nội, trong đó xác định các bị cáo đã bồi thường đủ.
Đã từng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Ngọc Sơn.
Trú tại xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình, lại vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Đang cất giấu trong người 1.000 viên ma túy tổng hợp và 40 gram heroin.
Tại khu vực huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng công an thu giữ một xe máy, điện thoại di động và các dụng cụ liên quan đến việc mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy, khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Ngọc Sơn.
Lực lượng công an thu giữ 13 triệu 900 nghìn đồng tiền mặt.
Bước đầu Trần Ngọc Sơn khai nhận mua số ma túy trên tại thành phố Hà Nội.
Mang về Ninh Bình bán cho các đối tượng bán lẻ ma túy để kiếm lời.
Trần Ngọc Sơn là đối tượng nghiện ma túy, đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Sử dụng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn, ba đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Định bắt giữ để điều tra.
Đây là nhà của ông Bùi Quốc Thành, chú thị trấn Vân Canh, huyện Vân Canh.
Cũng chính là hiện trường của vụ ném bom xăng xảy ra vào khuya ngày 18 tháng 6.
Lúc này gia đình ông Thành đang ngủ trong nhà thì bất ngờ nghe có tiếng nổ lớn.
Đồng thời lửa xuất hiện bao trùm toàn bộ mặt trước sân nhà.
Xung quanh đám cháy lại có nhiều xe máy và các vật.
Dụng khác dễ bắt lửa.
Nếu không phát hiện và dập tắt kịp thời thì hậu quả thật khó lường.
Nhận tin báo, công an huyện Vân Canh đã nhanh chóng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Thu thập các dấu vết cùng một số vật chứng có liên quan.
Đồng thời khai thác hình ảnh trích xuất từ camera của gia đình ông Bùi Quốc Thành.
Cùng một số thông tin từ người dân xung quanh để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì cơ quan điều tra đã đưa ra các giả thuyết.
Và nhắm hướng đến là nghi vấn về sự mâu thuẫn trong đời sống xã hội của người nhà nạn nhân.
Thông qua đó là đã rà soát được đối tượng nghi vấn.
Do đó thì ngay trong đêm ngày 19 tháng 6 thì cơ quan điều tra đã truy tìm.
Và triệu tập đối tượng đến cơ quan điều tra để làm việc.
Và đến 3 giờ sáng ngày 20 tháng 6 thì cơ bản đã làm việc được tất cả các đối tượng.
Ba giờ sáng ngày 20 tháng 6, công an huyện Vân Canh.
Đã làm rõ và bắt khẩn cấp ba đối tượng manh động thực hiện hành vi ném bom xăng vào nhà ông Bùi Quốc Thành.
Đó là Nguyễn Phi Hùng, Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành.
Và trong khoảng thời gian gần đây, hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Rồi Hùng có nhờ em là kêu là chút nữa ném bom xăng vô nhà vợ của anh giùm cái.
Có gì thì anh lo chứ.
Kiểu làm nghệ thuật.
Mà trở hết nợ còn mà dính vô pháp luật thì anh lo.
Đang nhảy xuống xe em đi quật qua bên mép nhà.
Đầu mới xóc chai xăng lên ném.
Đốt lên ném.
Rùng quá ném ra ngoài hiên, đâu dám ném vô nhà đâu.
Đấm bỏ em chạy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh.
Đã ra quyết định tạm giữ ba đối tượng trên về hành vi giết người.
Dù chỉ mới giữa năm.
Nhưng một nhóm đối tượng đã tổ chức mua pháo từ nước ngoài.
Rồi vận chuyển về Việt Nam cất giấu.
Đợi đến thời điểm cuối năm sẽ tiêu thụ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An đã bắt giữ bốn đối tượng.
Thu giữ gần 5 tạ pháo trong đường dây này.
Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Tú Sang ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng khác trong đường dây này bị bắt giữ.
Gồm Nguyễn Văn Tường, Lại Văn Hướng và Nguyễn Thị Nhàn.
Nhóm này khai nhận gần 5 tạ pháo trên sẽ được tập kết tại nhà của các đối tượng.
Đợi thời điểm cuối năm sẽ mang đi bán.
Thưa quý vị, Hà Nội đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt nhất từ đầu mùa.
với nhiệt độ trung bình là từ 36 đến 38 độ C.
Có nơi đến 40 độ khiến cho người dân phải sử dụng các phương pháp chống nắng khác nhau.
Thời tiết này khiến cho nhiều người cảm thấy vô cùng mệt mỏi.
Đặc biệt là những công việc ngoài trời hay phải di chuyển nhiều trên đường.
Tại tuyến phố Đê La Thành, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại tuyến phố với lưu lượng giao thông lớn, thường xuyên ủn tắc.
Dù thời tiết nắng nóng, oi bức ngay từ sáng sớm.
Nhưng các đồng chí cảnh sát giao thông thuộc đội số 2.
Phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội vẫn bám đường, phân luồng các dòng xe.
Bên cạnh đó, tỷ lệ người dân uống bia rượu rất cao trong thời điểm này.
Nên lực lượng công an phải tăng cường thổi nồng độ cồn, đảm bảo an toàn giao thông. Trong những điểm nắng nóng cực.
Như này, có ngày sẽ 36, 37, 38 độ.
Thì luôn luôn đảm bảo tốt vấn đề an toàn giao thông đường bộ.
Cũng như là những thời tiết nắng nóng này sẽ rất dễ xảy ra những vụ tai nạn.
Ảnh hưởng đến các cung đường để cho người dân đi lại an toàn, tiện lợi.
Với cái điều kiện nắng nóng này thì bản thân mình là những người đi đường mình đã thấy vất vả rồi.
Với những đồng chí cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ.
Thì mình nghĩ là cái công việc này sẽ vất vả hơn rất là nhiều.
Và quan trọng là họ còn có những cái áp lực.
Ví dụ như là.
Áp lực về giao thông rồi điều tiết làm sao để cho hợp lý.
Trong thời tiết oi bức gay gắt.
Người dân tìm đủ các phương pháp chống nắng như bịt kín, đi găng tay, đeo kính.
Đặc biệt với các tài xế xe ôm, người giao hàng.
Đặc thù công việc phải di chuyển nhiều trên đường.
Họ thường xuyên tìm chỗ có nhiều bóng mát để tránh nắng.
Dù công việc mệt mỏi nhưng vì kiếm tiền, đảm bảo cuộc sống.
Nên họ vẫn phải ra đường mưu sinh.
Ngoài trời nó 40 độ thì ảnh hưởng anh em tài xế nó đi làm nó vất vả.
Mình thì thôi đi làm tự do thôi, nhưng mà công việc tự do.
Nhưng mà nắng nóng này mình nó áp lực.
Kiểu như đi ra ngoài đường lúc nào cũng phải mặc kín quần áo ấy.
Thì nhiệt độ các thứ này là nó khó chịu.
Nhiều khi là có những người mà ốm thì là dễ ốm là dễ cảm.
Kiếc thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều.
Thời tiết bắt đầu vào hè nên công việc của tôi di chuyển nhiều.
Cảm thấy là rất nóng.
Ra đường tôi phải mặc áo chống nắng dày.
Đeo găng tay, đeo đội mũ.
Trạng thái nắng nóng sẽ tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Với điều kiện thời tiết oi bức, ngột ngạt, nắng nóng.
Người dân nên hạn chế ra đường, tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trong trường hợp cần thiết, mỗi người cần áp dụng phương pháp chống nắng tốt nhất.
Khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Kính thưa quý vị, sau thời gian thụ lý nghiên cứu hồ sơ.
Tòa gia đình và người chưa thành niên, Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Dự kiến sẽ đưa vụ án bé gái 8 tuổi bị bạo hành đến chết.
Tại căn hộ chung cư ở quận Bình Thạnh ra xét xử vào ngày 21 tháng 7 năm 2000.
Viện Kiểm sát cũng đã đề nghị triệu tập 6 người để làm rõ vụ án.
Bao gồm mẹ, bảo mẫu, giáo viên của bé gái, mẹ của bị cáo Nguyễn Trung Kim Thái.
Cùng hai bảo vệ của bệnh viện.
Phiên xét xử sẽ có 7 luật sư tham gia vụ án.
Trong đó 4 luật sư bảo vệ quyền và lợi ích cho bên bị hại.
Ba luật sư bào chữa cho hai bị cáo Nguyễn Kim Trung Thái và Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã có cáo trạng truy tố Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Sinh năm 1995, quê Gia Lai, về tội giết người và hành hạ người khác.
Nguyễn Kim Trung Thái, sinh năm 1985, ngụ quận 1, bố của nạn nhân.
Bị truy tố về hai tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm.
Theo bản cáo trạng, Nguyễn Võ Quỳnh Trang sống cùng với người tình là Nguyễn Kim Trung Thái.
Và con gái riêng của Thái. Cơ quan điều tra đã hoàn tất bản cáo trạng.
Trong đó có 283 tập tin video, hình ảnh tố cáo tội ác man rợ nhẫn tâm của Trang và Thái.
Cụ thể, liên tiếp từ ngày 7 tháng 12 đến ngày 12 tháng 12 năm 2021.
Nhiều lần Trang dùng vũ lực bạo hành, lấy roi đánh vào vùng hiểm của bé gái liên tục nhiều giờ liền.
Thậm chí đối tượng này còn nhốt nạn nhân vào chuồng chó rồi bắt quỳ học bài vừa bắt uống nước.
Đỉnh điểm trong ngày 22 tháng 12 năm 2021, Trang đánh đập hành hạ bé suốt nhiều tiếng.
Khi bé 8 tuổi tử vong. Khi biết con đã chết, Thái đã xóa toàn bộ dữ liệu 4 camera.
Trong căn hộ.
Nhằm che giấu hành vi phạm tội của Trang.
Sau 3 tháng bắt tạm giam về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngày 22 tháng 6, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là đã gia hạn.
Tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam thêm 2 tháng.
Do vụ án phức tạp liên quan nhiều người.
Bà Hằng bị cáo buộc lợi dụng sức ảnh hưởng của mình để tổ chức nhiều buổi livestream.
Có nội dung sai sự thật, sử dụng những ngôn từ mang tính chất nhục mạ.
Xúc phạm danh dự nhân phẩm của những người liên quan.
Cơ quan chức năng cho rằng bà Hằng có cả ekip hỗ trợ, đạo diễn kịch bản truyền thông.
Mời khách phân vai đả kích người khác nên cần làm rõ vai trò và động cơ.
Xem xét dấu hiệu tội phạm.
Ngoài địa bàn tp hcm, công an tỉnh Bình Dương cũng nhận đơn của 7 người tố cáo bà Hằng.
Đăng các thông tin vu khống gây mất uy tín của họ.
Khi xác minh, cơ quan điều tra đã thu thập 53 buổi livestream của bà này.
Xác định có căn cứ khởi tố vụ án.
Giữa năm ngoái, bà Hằng dùng hàng loạt tài khoản YouTube, Facebook, TikTok.
Thực hiện cả trăm buổi livestream dùng lời lẽ thô tục nhắm vào một số ca sĩ, nhà báo.
Những người đã bị bà Hằng nêu tên đã làm đơn đề nghị công an xử lý bà Hằng.
Về các hành vi làm nhục người khác, vu khống và lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc trá hình.
Dưới hình thức game bắn cá tại điểm kinh doanh game giải trí.
Qua tin tố giác của người dân vào lúc 14 h 45 phút ngày 21 tháng 6.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh phối hợp công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành kiểm tra phát hiện và bắt quả tang tụ điểm đánh bạc dưới hình thức game bắn cá.
Tại điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành, địa điểm 79 thuộc khu phố 3, phường 5, thị xã Gò Công.
Tại thời điểm bị bắt quả tang, điểm kinh doanh game có 6 máy chơi game bắn cá.
Trong đó có hai máy đang hoạt động với ba đối tượng tham gia.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một số thẻ chơi game, bốn xe mô tô và hơn 5 triệu đồng.
Địa điểm kinh doanh game giải trí Biển Đông Thành do Lê Thị Mỹ Nghi, sinh năm 2000.
Ngụ ấp Mỹ Thạnh, xã Tân Phước Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang làm quản lý.
Bước đầu Nghi khai nhận được Nguyễn Hồng Việt, sinh năm 1991.
Ngụ huyện Cần Đước, tỉnh Long An thuê làm quản lý địa điểm kinh doanh game.
Các đối tượng đánh bạc và chơi game bắn cá với thể thức tích lũy điểm để đổi tiền.
Điểm đổi được 100.000 đồng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh bàn giao các đối tượng cùng tan vật.
Cho công an thị xã Gò Công thủ lý, tiếp tục điều tra xử lý theo quy định pháp luật.
Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 6, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp cùng công an huyện Lai Vung bắt quả tang đối tượng.
Hồ Ngọc Thắng sinh năm 1997, ngụ xã Tân Lược, huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Và Trần Thanh Nguyên sinh năm 2002, ngụ xã Tân Thành, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Tại hiện trường và khám xét chỗ ở của Thắng, lực lượng công an thu giữ ba bịch ma túy.
Cùng các tăng vật khác.
Qua làm việc, đối tượng Thắng khai nhận bán ma túy ở Vĩnh Long và Đồng Tháp.
Cho các đối tượng nghiện.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý theo pháp luật.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa yêu cầu các đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra.
Xử lý các vi phạm đối với các hoạt động phương tiện phục vụ vui chơi giải trí.
Dưới nước trên địa bàn tp Hcm và yêu cầu này được đưa ra sau vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Làm hai người đi trên mô tô nước tử vong.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm gửi văn bản tới Ban An toàn giao thông thành phố, Công an thành phố.
Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện về việc tăng cường công tác quản lý hoạt động.
Của phương tiện phục vụ vui chơi giải trí dưới nước trên địa bàn thành phố.
Sở đề nghị ban an toàn giao thông tổ chức tuyên truyền, phổ biến các quy định pháp luật.
Liên quan tới công tác quản lý hoạt động của phương tiện phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Đối với Công an thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện, cảng vụ hàng hải thành phố.
Cảng vụ đường thủy nội địa khu vực 3 và các đơn vị liên quan.
Sở đề nghị tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đối với hoạt động lưu thông của các phương tiện phục vụ vui chơi giải trí dưới nước.
Tập trung kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm liên quan đến người điều khiển phương tiện.
Đăng ký đăng kiểm vùng hoạt động của phương tiện.
Sở cũng đề nghị chi cục đăng kiểm số 6 thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Hướng dẫn các tổ chức cá nhân thực hiện lập thủ tục hồ sơ đăng kiểm phương tiện phục vụ vui chơi.
Giải trí dưới nước theo quy định.
Đồng thời quy định cụ thể hơn về công dụng, phạm vi hoạt động của loại phương tiện này.
Tại giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường của phương tiện.
Qua đợt cao điểm phòng chống dịch Covid-19, hệ thống y tế cơ sở tại thành phố Hồ Chí Minh đã bộc lộ rõ điểm yếu.
Và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết thành phố đã có đề án củng cố lại hệ thống y tế cơ sở.
Trong đó thì cũng tập trung nhiều hơn cho y tế dự phòng cũng như là có chính sách huy động nguồn lực y tế cơ sở.
Bao gồm cả y tế tư nhân, nhà thuốc, mô hình y tế gia đình và vấn đề củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Cũng được cử tri thành phố đặc biệt quan tâm.
Chia sẻ với đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm, nhiều cử tri cho biết, người dân biết ơn đội ngũ y tế, bác sĩ.
Trong thời gian có dịch Covid 19 đã tận tình chữa bệnh, góp phần cùng thành phố chống dịch thành công.
Cũng sau thời gian ấy, người dân đã thấy vai trò của hệ thống y tế cơ sở.
Nhưng hệ thống này đang gặp nhiều thử thách, không ít cán bộ y tế bỏ việc.
Cũng như những vấn đề liên quan sai phạm của ngành này trong thời gian gần đây.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì từ đầu năm đến nay có 1.400 cán bộ y tế, chủ yếu là phường xã quận huyện bỏ việc. Và dường như cái mô
Mô hình tổ chức y tế cơ sở trong thời gian vừa qua không còn thích hợp nữa.
Cho nên chúng tôi tha thiết đề nghị chính phủ và thành phố nên nghiên cứu một cách căn cơ.
Về tổ chức, về nhân sự, về cơ.

Đặc biệt là chính sách đãi ngộ cho cái đội ngũ y.
Tế ở cơ sở để cái đội ngũ này có thể phục vụ lâu dài.
Về vấn đề ngành y tế cũng như những cái ngành những cái tiêu cực hay là phòng chống tham nhũng khác.
Theo tôi thì tôi đề nghị Quốc hội cũng nên nghiên cứu có cái quy chế về giám sát.
Về quyền lực nhà nước theo hiến pháp năm 2013.
Bởi vì quyền lực nhà nước là nhà nước.
Quyền lực là chúng ta là thống nhất mà có sự phân công.
Mà giữa các cơ quan lập pháp và hành pháp và tư pháp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi khẳng định sẽ tiếp thu ý kiến cử tri và cụ thể hóa trong thời gian tới.
Về y tế cơ sở, qua đợt cao điểm phòng chống dịch Covid 19 đã bộc lộ rõ điểm yếu.
Khi đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã xoay sở những giải pháp tạm thời.
Và sau dịch đã có đề án củng cố lại y tế cơ sở.
ubnd tp hcm phòng chống dịch covid mười chín đã bộc lộ rõ điểm yếu
Tế cũng như các sở ngành cũng đang rất là tập trung.
Để chúng ta đánh giá cho nó đúng và có những cái biện pháp.
Nhưng về lâu dài thì đúng như bà con cử tri nói.
Là chúng ta phải tính lại cái mô hình y tế cơ sở.
Có một cái cơ chế chính sách căn cơ bài bản để làm sao cán bộ y tế yên tâm.
Thì cái này thì chúng tôi sẽ tiếp thu và tiếp tục hoàn thiện.
Trong cái đề án củng cố y tế cơ sở của thành phố.
Trong cái chiến lược y tế sau cái phục hồi và phát triển kinh tế.
Bên cạnh việc củng cố y tế cơ sở.
Lãnh đạo thành phố cũng cho biết sẽ triển khai kế hoạch.
Chăm sóc sức khỏe tinh thần cho người dân.
Đây là vấn đề rất bức thiết, không chỉ trong dịch.
Mà cả khi không có dịch cũng rất cần.
Ủy ban nhân dân thành phố đã giao cho Sở Y tế cùng với Đại học Sư phạm Sài Gòn.
Giáo sư Quỳnh Văn Sơn cùng với các hiệp hội và các một số cái tổ chức khác.
Đang triển khai cái đề án về chiến lược chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Ở đây không có đại dịch thì đối với một thành phố lớn như chúng ta.
Trên 10 triệu dân.
Thì cái nhu cầu chăm sóc sức khỏe tinh thần vẫn phải tiến hành.
Và cái này trong thời gian vừa qua chúng tôi nhìn thấy.
Ở các hiệp hội như các hội tâm lý.
Ở các tôn giáo đã tham gia vào cái việc này rất là tốt.
Cho nên rất mong ở đây có các chức sắc tôn giáo.
Thì rất mong các vị cũng cùng tham gia để chúng ta cùng chung tay.
Để làm sao chúng ta không chỉ là một cái thành phố trung tâm phát triển về kinh tế.
Mà chúng ta có môi trường sống và đặc biệt là trong cái đời sống tinh thần của người dân.
Người ta cảm thấy là.
Là bình an, hạnh phúc.
Cử tri thành phố mong muốn để giải quyết các vấn đề y tế hiện nay.
Thành phố cần phải có giải pháp chiến lược.
Nhưng cũng cần những bước đi kịp thời để giải quyết các vấn đề.
Đang liên quan đến sức khỏe của người dân.